Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, liên tiếp trong những ngày qua, trên địa bàn huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình có mưa to, lượng mưa nhiều đã làm cho nước sông Bùi dâng nhanh, gây ảnh hưởng đến đời sống và sự an toàn của người dân.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lương Sơn đã chỉ đạo các xã, thị trấn, các cơ quan, đơn vị trên địa bàn huyện chủ động phòng chống lũ bão, tìm kiếm cứu nạn, góp phần giảm nhẹ thiệt hại thiên tai.
Ngầm Hùng Sơn là một trong những điểm đen về mưa lũ trên địa bàn huyện Lương Sơn. Trong nhiều năm qua, hầu như năm nào ở đây cũng xảy ra tai nạn đuối nước gây chết người.
Những ngày qua, lực lượng thường trực ở đây đã hướng dẫn, cảnh báo được hàng trăm lượt người không cho qua lại khi nước lũ dâng cao. Được sự phân công của ủy ban thì đối với ngầm Hùng Sơn này thì thường xuyên là về các cái mùa mưa lũ thì phải nói là hầu như là năm nào cũng có các cái vụ đuối nước, ít nhất cũng phải có 1 đến 2 vụ. Thường thì chúng tôi là những người là trực bảo vệ đấy thì là có những lần mưa lũ như thế này là chúng tôi là được sự phân công là chúng tôi ra đây là sẵn sàng là làm nhiệm vụ để đảm bảo cấm các loại phương.
Trước những diễn biến phức tạp về thời tiết cũng như đảm bảo an toàn cho người dân trong mùa mưa lũ năm hai nghìn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các địa phương, đơn vị tập trung, chủ động nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, phòng chống lũ bão, giảm nhẹ thiệt hại của thiên tai trên tinh thần phát huy tốt nguồn nhân lực, vật lực tại chỗ. Các xã có các ngầm giao thông.